Khiến doanh nghiệp ít đầu tư vào nông nghiệp. Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam là một trong 10 quốc gia chịu tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Và nông nghiệp là ngành chịu thiệt hại nặng nề nhất bởi các hiện tượng thời tiết cực đoan như mưa bão, lũ lụt, hạn hán.
Vì vậy, khi doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này cũng phải chịu rất nhiều rủi ro.
Câu chuyện tại tỉnh Hà Nam mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một minh chứng.
Đây là hơn 20 hectare tại xã Nhân Khang, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Được quy hoạch từ 300 hộ gia đình theo chương trình tích tụ ruộng đất của tỉnh Hà Nam.
Diện tích đất này được giao cho công ty An Phú Hưng, doanh nghiệp có liên kết với Nhật Bản.
Thực hiện mô hình trồng rau sạch, những khu nhà lưới bao phủ.
Những kỹ thuật tiên tiến của Nhật Bản được áp dụng tại đây.
Để sản xuất ra những sản phẩm nông sản tươi ngon và an toàn đưa đến các tỉnh thành miền Bắc.
Thế nhưng cơn bão số 1 đi qua vào cuối tháng 7 vừa qua đã gây ra thiệt hại nặng nề cho doanh nghiệp.
Diện tích rau màu dập nát, nhà lưới bị gió giật đổ, tất cả trở nên tan hoang.
Hàng trăm người được huy động để khắc phục tàn dư để lại sau cơn bão.
Ước tính doanh nghiệp thiệt hại gần 4 tỷ đồng sau đợt mưa bão này.
Không thể xô hết được sản phẩm ở dưới đồng ruộng lên.
Nên là khi trận bão về thì chị xem sản phẩm của chúng em làm ra thì bây giờ quả thì rụng.
Quá thì thôi.
Nên là thiệt hại rất nặng nề.
Hiện tại khó khăn lớn nhất là bây giờ là toàn bộ nhà là kính là hỏng.
Thì sẽ không, các cái đơn hàng sẽ bị hỏng.
Sau cơn bão đi qua, diện tích trồng rau màu của công ty gần như thiệt hại toàn bộ.
Dù đã cố gắng khôi phục, chăm sóc, thế nhưng năng suất chỉ đạt một nửa so với dự kiến ban đầu.
Những đơn hàng đã ký trước đó cũng không có sản phẩm để cung cấp.
Khiến cho tổn thất lại càng nhiều hơn.
Và đó cũng chỉ là cơn bão số 1, cơn bão bắt đầu của đầu mùa mưa bão năm 2019.
Nên kéo theo đó là công tác khắc phục chậm trễ, kéo dài hơn một tháng mới xong.
Khắc phục thì đến nay thì toàn bộ tất cả các cây trồng.
Thì công ty chúng tôi đã cũng hầu như là khắc phục được gần như 100%.
Thế còn với cái tài sản mà cơn bão số 1 gây ra.
Thì đến nay công ty chúng tôi mới khắc phục được một phần nhỏ cái diện tích về nhà kính, nhà lưới.
Cái khó khăn ở đây thì sau khi cơn bão thì cứ mưa liên tục.
Lắng được 3-4 ngày khi hơi xe đất một cái lại mưa.
Nên là chúng tôi phải là dùng cái máy, thuê cái máy cày, dùng cái máy cày rất là lớn.
Lớn sau đấy một cái thì là chúng tôi cứ để đất khô và dùng đất mượn.
Có nghĩa là khi lên luống, luống vẫn đất vẫn ướt.
Thì dùng đất những cái lấy những cái đất khô ở phía trên.
Bờ để cho xuống vào cái hốc cây và tiếp tục trồng.
Thì đến bây giờ các cái rau củ quả nó mới được, thời điểm này mới bắt đầu được thu được.
Và đây là trang trại rau sản xuất theo công nghệ sạch của công ty cổ phần An Phú Hưng.
Sau hơn 3 tháng cơn bão đi qua.
Những ruộng rau xanh mướt.
Những người công nhân đang làm việc.
Nguyên vật liệu để khắc phục dựng lại nhà lưới bị đổ đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Tất cả công tác khắc phục hậu quả thiệt hại do cơn bão số 1 gây ra đã đang.
Và vẫn được triển khai tiến hành.
Cùng với sự hỗ trợ của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Số tiền là 300 triệu đồng.
Diện tích rau màu của công ty An Phú Hưng.
Đã được phủ một màu xanh.
Tất cả cây trồng đã cho năng suất ổn định.
Những cột sắt cũng đã được trôn chuẩn bị.
Cho 2.000 m hai nhà lưới được dựng.
Và dự kiến đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Khoảng 7.000 m hai nhà kính, nhà lưới.
Sẽ được công ty hoàn thiện.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều doanh nghiệp.
Bị thiệt hại nặng nề do biến đổi khí hậu gây ra.
Vì vậy nhiều doanh nghiệp cho rằng.
Nông nghiệp là lĩnh vực đầu tư vốn lớn.
Nhưng thu hồi vốn chậm.
Và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Trong khi việc tiếp cận các chính sách tín dụng.
Cũng như các chính sách ưu đãi khó khăn.
Nên nhiều doanh nghiệp.
Không mặn mà đầu tư vào lĩnh vực này.
Thưa quý vị và các bạn.
Không chỉ phải chịu rủi ro do thiên tai.
Doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Còn gặp phải rất nhiều những khó khăn khác.
Mà một mình doanh nghiệp rất khó để tháo gỡ.
Được xây dựng trong khu công nghiệp Trực Hùng.
Tỉnh Nam Định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Tân.
Là một trong những doanh nghiệp sản xuất lúa lai tiêu biểu.
Có đóng góp lớn cho sản xuất nông nghiệp của tỉnh Nam Định.
Từ năm 2007 đến nay.
Công ty đã trực tiếp tổ chức sản xuất trên diện tích 2.710 ha.
Giống lúa lai F1.
Của các tổ hợp lai.
Và sản xuất thử một số tổ hợp lúa lai mới.
Thì chúng tôi.
Thuê tất cả như là một cái vùng này.
Nó khoảng 20-30 hectare.
Thì chúng tôi tổ chức, chúng tôi quy hoạch lại đất, quy hoạch lại.
Tất cả những cái.
Cho nó thành vùng.
Và sau đó thì chúng tôi mời.
Các cái nông dân.
Để làm nhóm trưởng.
Cho chúng tôi thuê ruộng.
Trực tiếp những người đấy.
Họ lại tham gia cùng với chúng tôi.
Với phương thức thuê lại ruộng của nông dân.
Theo mức 130 kg thóc một xào, 360 m hai.

Sau đó đầu tư giao thông thủy lợi.
Quy thành các vùng sản xuất.
Rồi lại thuê chính người nông dân địa phương.
Để sản xuất các thửa đất này.
Theo yêu cầu của công ty.
Riêng tại tỉnh Nam Định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Tân.
Đã thu gom được 300 m hai ruộng của nông dân.
Ở 7 vùng khác nhau.
Để tiến hành sản xuất hai vụ lúa giống.
Và một vụ màu.
Người nông dân rất phấn khởi.
Với hình thức liên kết này.
Nhà tôi thì có 5 sào ruộng.
Thế thì như vậy là trước đây thì nó rất là manh mún.
Từ cái chỗ đó là mình.
Lao động canh tác nước nuôi.
Và như vậy là cày bừa nó rất là khó khăn.
Từ khi mà công ty thuê thì mình.
Như vậy là công ty đã trả cho chúng tôi 65 cân trên sào rồi.
Từ chỗ đó là mình đã cảm thấy như vậy là so với mình cấy mà mình trừ chi phí đầu tư đi thì nó đã ngang.
Thế mà như vậy là.
Khi mà công ty thuê rồi thì chúng tôi lại lên đây làm thì như vậy là.
Thu nhập ngày cứ 100, 120 thì tháng tự nhiên là mình cũng có như vậy là trên 2 triệu.
Thế thì so với mình để ruộng mình cấy.
Thì nó có thể là nó.
Lợi nhuận là nó phải gấp từ 2 cho đến 3 lần.
Tôi cảm thấy nó coi là.
Nó nhịp nhàng lắm mà coi như là công việc nó cũng đều đặn.
Mà thu nhập thì cũng được ạ.
Thì coi như là cũng một tháng thì.
Cũng tầm khoảng 20 đến 25 ngày.
Thì có tính thành tiền là cũng được khoảng 2,5 triệu đến 3 triệu.
Có thể thấy mô hình liên kết mà công ty Cường Tân đang làm.
Là một hướng đi đúng, phù hợp với xu hướng hội nhập.
Theo tính toán của công ty.
Các hộ dân cho thuê ruộng có nguồn thu cố định hàng năm khoảng 24 triệu đồng một hectare.
Ngoài ra nếu họ tham gia sản xuất.
Thì sẽ được hưởng lợi thêm lợi ích.
Tính theo công lao động.
Đồng một ngày công.
Còn nếu hộ nào đứng ra nhận khoán với công ty.
Để trực tiếp tham gia chuỗi sản xuất.
Thì khoản lãi thu về.
Đến 48 triệu đồng một hectare.
Tăng từ 3.
đến 4 lần.
So với các mô hình sản xuất khác.
Chưa kể ngoài hai vụ lúa.
Thì các hộ dân còn có nguồn thu lãi từ hai mươi hai.
Đến 25 triệu đồng một hectare cây vụ đông.
Nhưng việc quan trọng nhất mà mô hình này mang lại.
Đó chính là sự thay đổi nhận thức của người nông dân.
Về sản xuất hàng hóa.
Họ đã từ bỏ được thói quen sản xuất manh mún, lạc hậu.
Để hướng đến nền nông nghiệp hiện đại.
Cho năng suất và hiệu quả cao hơn.
Để mô hình này có thể phát triển và nhân rộng.
Lại không hề dễ.
Bởi nguồn vốn đầu tư thì lớn.
Mà việc thu hồi vốn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Vì thời gian thuê đất ngắn hạn.
Như mô hình của công ty Cường Tân chúng tôi.
Thì có những cái rất là.
Vướng và khó khăn.
Cần phải có sự.
Luật đất đai.
Phải có cái sự can thiệp.
Có một cái luật nào.
Về đất đai.
Nào đó để cho chúng tôi.
Trong cái hợp đồng.
Nó dài hạn.
Nó dài hạn ra thì trừ doanh nghiệp.
Với mạnh tay đầu tư và có cái sự yên tâm.
Trong cái việc đầu tư.
Chứ không bây giờ nếu như chúng tôi đang thuê là năm.
Năm năm với bà con nông dân.
Thì nếu đầu tư nhiều ra.
Không may bà con lại lấy ra.
Thì chúng tôi cũng có cái là rất là dở.
Mặt khác, một thực tế cho thấy để tiến đến sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Các doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp.
Bắt buộc phải đầu tư.
Kho bảo quản.
Sẽ phải đối mặt với rất nhiều rủi ro.
Năng lực về vốn của các doanh nghiệp nông nghiệp.
Thường rất hạn chế.
Do đó, việc tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Để họ tiếp cận vốn vay.
Mở rộng quy mô.
Nâng sức cạnh tranh.
Rất cần được sự trợ giúp.
Từ phía nhà nước.

Sản phẩm chúng tôi đã ra.
Nhưng lúc đó vốn liếng chúng tôi còn thiếu rất là nhiều.
Thì chúng tôi, sản phẩm chúng tôi.
Không sấy được và chúng tôi cũng đã mất.
Và nếu như không được.
Sự hỗ trợ của nhà nước.
Mua sắm các trang thiết bị.
Thì tôi cho rằng nó có rất là khó khăn.
Như giả dụ như cái sau khi thu hoạch.
Cái sản phẩm.
Của nông dân ra.
Mà không có những cái.
Trang thiết bị như là máy sấy.
Hoặc là kho lạnh.
Để bảo quản các sản phẩm nông sạch.
Sản phẩm nông sản.
Thì tôi cho rằng.
Mất mùa ngay trên ruộng.
Bên cạnh đó, hiện nay các công ty nước ngoài.
Về lĩnh vực nông nghiệp bắt đầu xâm nhập mạnh vào thị trường Việt Nam.
Do đó các doanh nghiệp nông nghiệp cần có chính sách hỗ trợ.
Để có thể mở rộng quy mô sản xuất.
Và đặc biệt.
Là phải xây dựng và hình thành.
Được chuỗi sản xuất nông sản khép kín.
Để giảm chi phí.
Nâng cao chất lượng và sức cạnh tranh.
Như vậy mới hy vọng không bị thua.
Ngay trên sân nhà.
Để tiếp cận được chính sách về vốn là một cái gian nan nhất của doanh nghiệp nông nghiệp hiện nay.
Thứ nhất là việc với đầu tư lớn như thế.
Nhưng tất cả các tài sản trong nông nghiệp ngoài đất.
Thì không được công nhận là tài sản để.
Sử dụng làm tài sản vay vốn.
Thứ hai, đầu tư.
Trong nông nghiệp thì hiện nay vốn cần rất chi là lớn.
Đa số là các chính sách.
Phục vụ nhu cầu sản xuất cũng mang tính chất ngắn hạn.
Không có một cái chương trình vay vốn dài hạn với cái lãi suất ưu đãi.
Tốt cho doanh nghiệp.
Khó khăn về vấn đề vốn đầu tư, đầu tư cho ngành nấm công nghiệp.
Đầu tư ban đầu rất là lớn.
Hiện tại công ty chưa nhận được cái nguồn vốn.
Hỗ trợ nào cả.
Cũng đã đăng ký một số.
Gói hỗ trợ như là của khuyến nông Hà Nội thì cũng đăng ký rồi này.
Quỹ phát triển nông nghiệp sạch.
Cũng đã đăng ký rồi nhưng mà hiện tại chưa có kết quả.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù có nhiều lợi thế để phát triển nông nghiệp nhưng Việt Nam là một trong 10 nước chịu.
Tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Vì vậy để phát triển nông nghiệp thì đòi hỏi nguồn lực đầu tư lớn.
Và điều này muốn thực hiện được.
Thì cần phải có sự.
Tham gia đồng hành.
Của doanh nghiệp.
Cùng bà con nông dân đưa khoa học kỹ thuật vào đồng ruộng.
Để đưa ra những sản phẩm nông nghiệp sạch an toàn.
Nông nghiệp, một lĩnh vực.
Khi đầu tư.
Thì có nhiều rủi ro.
Vì vậy, doanh nghiệp rất cần sự tháo gỡ khó khăn.
Từ phía các bộ ngành.
Cũng như các cơ quan hữu quan.
Một vấn đề nữa mà bất cứ doanh nghiệp nào khi đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp đều băn khoăn.
Đó là hiện nay Việt Nam vẫn phải phụ thuộc vào nhập khẩu giống.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mỗi năm.
Xuất nhập khẩu các sản phẩm chăn nuôi, con giống, nguyên liệu thức ăn chăn nuôi.
Khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi xuất khẩu các sản phẩm từ chăn nuôi trong nước.
Bao gồm cả thức ăn chăn nuôi.
Trứng muối, mật ong, sữa các loại.
Chỉ đạt khoảng 340 triệu đô la Mỹ.
Đối với trồng trọt nhập khẩu.
Về giống cũng lên đến hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Không chủ động được nguồn giống ngay trong nước.
Cũng khiến cho chi phí tăng lên.
Và sức cạnh tranh của doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Thưa quý vị và các bạn, đầu tư vào nông nghiệp.
Ngoài rủi ro do thiên tai, dịch bệnh.
Một nguyên nhân khiến nhiều doanh nghiệp chưa mặn mà đầu tư vào nông nghiệp.
Là do nhận thức của nhiều cơ quan, địa phương.
Chưa thực sự nhất quán, thống nhất.
Khi ưu tiên đầu tư cho nông nghiệp.
Chính sách hiện có chỉ dừng lại ở mức khuyến khích.
Chưa đủ mạnh.
Để thu hút doanh nghiệp đầu tư.
Vấn đề này sẽ tiếp tục được chúng tôi phân tích và đề cập sâu hơn.
Trong các chương trình Nông nghiệp chuyển động tuần sau.
Quý vị quan tâm đến chủ đề.
Này xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Địa chỉ số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nông nghiệp chuyển động@gmail.com.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.